Ngày 13 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã tiếp xúc cử tri các xã Mỹ Quý Đông, Mỹ Quý Tây.
Mỹ Thạnh Bắc, Mỹ Thạnh Tây, huyện Đức Huệ và xã Thạnh Hòa, Thạnh Lợi, Bình Đức, huyện Bến Lức.
Trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri các xã cũng đã kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng, tình hình Biển Đông, tình hình khai thác hầm đất gây sạt lở nghiêm trọng.
Giá cả nông sản bấp bênh ảnh hưởng đến thu nhập của người dân.
Tại buổi tiếp xúc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã thông tin khái quát với cử tri.
Về tình hình kinh tế xã hội của cả nước trong 9 tháng đầu năm với những tín hiệu tích cực.
Dự kiến năm 2019, cả 12 chỉ tiêu kinh tế xã hội sẽ đạt và vượt so với kế hoạch.
Phó Thủ tướng cho biết, Đảng, Nhà nước rất quyết tâm trong thực hiện phòng chống tham nhũng.
Và khẳng định không có vùng cấm trong xử lý tham nhũng.
Công tác phòng chống tham nhũng được Đảng, Nhà nước xác định là nhiệm vụ quan trọng, khó khăn.
Phức tạp và lâu dài, tuy nhiên vẫn phải kiên quyết thực hiện nhằm củng cố niềm tin của cán bộ.
Đảng viên và nhân dân.
Về vấn đề Biển Đông, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ khẳng định Đảng, Nhà nước chủ trương kiên quyết.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo bằng biện pháp hòa bình.
Với những kiến nghị thuộc thẩm quyền của các bộ ngành trung ương.
Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh phối hợp với Văn phòng Chính phủ tổng hợp để báo cáo Thủ tướng.
Giao các đơn vị trả lời, đồng thời gửi Văn phòng Quốc hội để báo cáo theo quy định.